Thủy điện Trị An nằm trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành xả lũ.
Như vậy là sau 7 ngày kể từ khi đóng tất cả các cửa xả lũ.
Thủy điện lớn nhất miền Nam lại xả lũ để bảo đảm an toàn hồ chứa.
Cụ thể vào lúc 9 giờ ngày 8 tháng 10, công ty Thủy điện Trị An đã tiến hành xả tràn.
Để điều tiết hồ chứa nhằm bảo đảm an toàn thân đập, chủ động điều tiết mực nước.
Theo công ty Thủy điện Trị An, hiện mực nước hồ chứa Thủy điện Trị An cao trình 61,5 mét.
Dự báo những ngày tới lưu lượng nước về hồ sẽ tiếp tục tăng.
Sau đó, chính quyền các địa phương và người dân vùng hạ du hồ chứa các tỉnh Đồng Nai.
Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh cần chủ động phòng chống tránh những thiệt hại có thể xảy ra.